Như thường lệ thì chúng tôi sẽ bắt đầu với một số lưu ý liên quan đến thời tiết.
Mà quý vị không nên bỏ qua để có một ngày thật là hiệu quả và an toàn.
Thưa quý vị, hôm qua thì hầu như là không có địa phương nào nhiệt độ thực tế dưới 37 độ C.
Và hôm nay thì mà khi trời mới bắt đầu sáng thôi nhưng mà thời tiết đã rất là nóng rồi.
Nhiều người băn khoăn thì là với thời tiết nóng gay gắt.
Thì có nên tập luyện thể thao ngoài trời hay không chị Linh Chi?
Vâng ạ, chúng ta thì vẫn hay khuyến cáo mọi người rằng trong cái điều kiện thời tiết nắng nóng.
Thì nên hạn chế ra ngoài.
Tuy nhiên, nếu mà quý vị không muốn quá trình luyện tập của mình bị gián đoạn.
Thì hãy nắm một số biện pháp bảo vệ và phòng ngừa rủi ro.
Ví dụ như là chúng ta sẽ lựa chọn thời điểm luyện tập vào sáng sớm hoặc là chiều tối.
Tránh những ngày quá nóng và ẩm, bù đủ lượng nước và điện giải đã mất trong quá trình luyện tập ạ.
Ngoài ra thì quý vị cũng có thể rút ngắn thời gian luyện tập và đặc biệt là giới hạn của bản thân.
Bởi kiệt sức do nhiệt cũng là một tình trạng thường gặp và nguy hiểm không kém sốc nhiệt.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng quý vị hãy theo dõi ở phần cuối của chương trình.